Trung tâm thành phố Hồ Chí Minh bán rất nhiều sản phẩm thời trang các nhãn hiệu nổi tiếng. Tuy nhiên, giá các loại sản phẩm này chỉ bằng 1/3 hoặc là một nửa so với hàng thật. Báo Công an Nhân dân thông tin, theo quy định, khi cơ quan chức năng xử lý hàng giả, hàng nhái thì phải có vật đối chứng để xác định.
Tuy nhiên, nhiều doanh nghiệp không có đại diện chủ sở hữu hoặc không chịu phối hợp với các cơ quan chức năng để xác nhận hàng giả.
Vì vậy, khi hết thời hạn giữ hàng, cơ quan chức năng buộc phải trả lại hàng.
Đó là một thực tế diễn ra khá phổ biến và lúc này hàng giả, hàng nhái công khai lưu thông trên thị trường.
Báo Kinh tế và Đô thị thông tin.
Theo dự thảo sửa đổi 5 luật thuế mà Bộ Tài chính đang lấy ý kiến, hoạt động mua bán, chuyển nhượng bất động sản sẽ phải chịu thuế giá trị gia tăng VAT.
Ngoài ra thì tiền sử dụng đất sẽ được tính vào giá để tính thuế.
Theo các chuyên gia và nhiều doanh nghiệp thì những sửa đổi này nếu được thông qua thì giá nhà đất chắc chắn sẽ tăng.
Thị trường bất động sản sẽ bị tác động mạnh mẽ.
Theo bài viết, giao dịch bán nhà sẽ đội thêm khoảng 15% chi phí.
Cụ thể, Bộ Tài chính đề nghị bỏ quy định.
Chuyển quyền sử dụng đất không chịu VAT sang mức thuế suất thông thường 10%.
Phó Chủ tịch Hiệp hội Bất động sản Việt Nam Nguyễn Mạnh Hà phản đối đề xuất này và cho rằng sẽ tác động rất lớn đến thị trường bất động sản, thậm chí là đẩy giá nhà lên cao.
Theo phân tích của ông Nguyễn Mạnh Hà, nếu áp cả VAT khi chuyển quyền sử dụng đất thì mỗi giao dịch bán nhà sẽ đổi thêm khoảng tầm từ 10 đến 15% chi phí.

25% doanh nghiệp nhà nước thực hiện rà soát báo cáo về các dự án kém hiệu quả trong 250 doanh nghiệp.
Thế nhưng đã có tới 72 dự án được Bộ Kế hoạch và Đầu tư đánh giá là có dấu hiệu thua lỗ với tổng mức đầu tư được phê duyệt sau cùng là 42.744 tỷ đồng.
Thông tin được đăng tải trên báo An ninh Thủ đô số ra sáng nay.
Bài viết trên báo An ninh Thủ đô dẫn nhiều ý kiến cho rằng danh sách các doanh nghiệp nhà nước thua lỗ sẽ còn dài hơn nữa.
Bởi lẽ thống kê trên mới chỉ được thực hiện một phần.
Nếu so với tổng số doanh nghiệp nhà nước phải thực hiện rà soát báo cáo mới chỉ chiếm 31,25% tổng số doanh nghiệp trong 250 doanh nghiệp trong số 800 doanh nghiệp phải thực hiện rà soát báo cáo.
Có tính đến các công ty con do công ty mẹ là Tập đoàn Kinh tế, Tổng công ty Nhà nước nắm giữ 100% vốn điều lệ.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư nhận thấy đây là một tỷ lệ rất thấp, không đảm bảo được yêu cầu về chất lượng để báo cáo chính chính phủ.
Trong phần tiếp theo của chương trình, giảm 25% giá vé sử dụng đường bộ tuyến Pháp Vân Cầu Giẽ. Đây là đề xuất mới nhất của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Cùng phóng viên INTV tìm hiểu những bữa ăn ấm tình nơi biên giới.
Tiếp theo mời quý vị và các bạn đến với những tin tức giao thông đáng chú ý.
Trên địa bàn xã An Phú, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái vừa xảy ra một vụ tai nạn giao thông đường bộ nghiêm trọng khiến cho hai học sinh tử vong khi đang trên đường đến trường.
Vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra trên tuyến đường xã liên xã Minh Tiến An Phú thuộc địa phận thôn Nà Lại, xã An Phú, huyện Lục Yên.
Chị Phạm Thị Ly điều khiển xe máy chở con gái là Lộc Thị Yến Chi và cháu gái Lộc Thị Phương Thủy đến trường đi học theo hướng từ xã Minh Tiến đi Ủy ban nhân dân xã An Phú.
Khi đến đoạn đường trên thì đã va quệt với chiếc xe công nông chở gỗ đi cùng chiều do anh Hoàng Văn Nhạc điều khiển. Vụ tai nạn đã khiến hai cháu gái tử vong tại chỗ.
Trong cơn mưa lớn vào trưa qua thì một cây cổ thụ trên đường Tôn Đức Thắng, phường Bến Nghé, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh đã bật gốc đè bẹp một ô tô đang đi trên đường, làm cho một phụ nữ phải nhập viện cấp cứu.
Khoảng 12 giờ 30 phút, tài xế Bành Quốc Tiến điều khiển xe ô tô mang biển số 51F.
Chở theo một người phụ nữ lưu thông trên đường Tôn Đức Thắng, hướng từ đường Đinh Tiên Hoàng về cầu Khánh Hội.
Khi đến khúc cua trên đường Tôn Đức Thắng thì bất ngờ một cây cổ thụ có đường kính 1,5 m, cao gần 20 m bên đường bị bật gốc, ngã đè bẹp ô tô.
Thời điểm này trời mưa to, người phụ nữ ngồi phía sau ô tô bị thương được người dân đưa đi cấp cứu. Đến hơn 15 giờ cùng ngày, hiện trường vụ việc này mới được giải quyết xong.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm cho biết.
Từ nay đến cuối năm, Sở sẽ phấn đấu hoàn thành nhiều công trình trọng điểm để giảm ùn tắc.
Theo Sở Giao thông Vận tải tp Hcm, 8 tháng đầu năm đã xảy ra gần 2.500 vụ tai nạn giao thông đường bộ, giảm 59 vụ so với cùng kỳ năm 2016.
Tuy nhiên, về ùn tắc giao thông vẫn còn tình trạng kẹt xe xảy ra vào giờ cao điểm trên nhiều tuyến đường hướng tâm của thành phố.
Các trục ra vào các cảng hàng không, cảng biển. Nguyên nhân là do bị ảnh hưởng bởi mưa lớn.
Các công trình cải tạo hạ tầng giao thông, thi công rào chắn thu hẹp mặt đường nên tình trạng phương tiện ùn ứ, di chuyển chậm.
Để giảm ùn tắc giao thông tại một số khu vực công trình, hiện Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh đang tập trung triển khai các dự án cấp bách như cầu Nhị Thiên Đường 1, hầm chui An Sương, xây dựng cầu kết nối giữa cầu Nguyễn Tri Phương với đường Võ Văn Kiệt.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đề xuất Bộ Giao thông Vận tải giảm 25% tất cả các loại vé sử dụng đường bộ.
Trên tuyến Pháp Vân Cầu Giẽ so với mức giá hiện tại.
Thời điểm giảm sẽ từ ngày 15 tháng 10 năm 2017. Tất cả các loại phương tiện đi trên tuyến được giảm 25% giá vé so với mức hiện tại.
Công ty cổ phần BOT Pháp Vân Cầu Giẽ chủ động chuẩn bị các thủ tục về thu giá để công tác giảm giá vé đúng thời điểm nêu trên.
Đồng thời, Tổng cục Đường bộ Việt Nam cũng đề nghị Bộ Giao thông Vận tải giao các cơ quan chuyên môn của Bộ Giao thông Vận tải điều chỉnh phương án tài chính.
Điều chỉnh hợp đồng dự án đầu tư nâng cấp tuyến đường.
Pháp Vân Cầu Giẽ cho phù hợp.
Cũng theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam, theo phương án trình Bộ Giao thông Vận tải đến năm 2021 sẽ bắt đầu tăng giá vé trở lại với mức tăng 18%.
Và sau đó 3 năm tăng một lần, mỗi lần tăng 18%.
Khoảng 6.000 tỷ đồng là tổng vốn đầu tư dự án xây dựng cầu Đuống 2 và đường nối đến địa phận tỉnh.
Bắc Ninh nhằm giảm tải cho cầu Đuống cũ đã xuống cấp, kết nối với các tỉnh phía Bắc.
Thưa quý vị và các bạn, bản Buốc Pát, xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu, Sơn La là bản giáp biên giới.
Có 14 hộ thì 12 hộ vướng vào ma túy.
Chính vì thế mà trẻ em ở đây không được chăm sóc đầy đủ và thường xuyên nghỉ học vì bữa đói, bữa no.
Và để chia sẻ gánh nặng khó khăn, giúp các em học sinh đến trường đầy đủ với mục đích tạo dựng một thế hệ tương lai.
Có kiến thức, biết lao động để bảo vệ vững chắc chủ quyền biên giới của Tổ quốc.
Từ 5 năm nay, cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng cửa khẩu Lóng Sập đã bớt khẩu phần ăn của mình để hỗ trợ các em học sinh.
Mời quý vị và các đồng chí cùng chứng kiến hành trình của bữa ăn đầy nghĩa tình này.